các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thời gian gần đây, công ty cổ phần địa ốc Alibaba bị tố cáo có hành vi lừa đảo bán nhà, bán đất tại dự án không có thật tại thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu. Theo Bộ Công an, vi phạm pháp luật trong quy hoạch, quản lý, sử dụng đất đai.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khống chế vợ con và đâm bị thương phó trưởng công an xã. Khoảng 20 giờ ngày 16 tháng 9 nhận được tin báo của công an xã Hương Mạc về việc đối tượng Nguyễn Văn Hiển, 30 tuổi, ở thôn Kim Bảng, xã Hương Mạc, thị xã Từ Sơn có biểu hiện ngáo đá, dùng dao khống chế người thân tại nhà riêng.
Công an thị xã Từ Sơn đã nhanh chóng xuống hiện trường. Lực lượng công an và gia đình đã kiên trì thuyết phục. Sau khoảng 3 giờ đồng hồ đã giải cứu thành công vợ và ba con nhỏ của đối tượng.
Ngay sau đó đối tượng bỏ chạy ra ngoài chửi bới hò hét và dùng dao tấn công lực lượng công an.
Đại úy Lâm Đăng Dân, Phó trưởng công an xã Hương Mạc đã đuổi theo khống chế và bị Hiển dùng dao đâm vào sườn trái, khiến đồng chí bị thương phải đi cấp cứu.
Hải Dương xét xử sơ thẩm vụ án hình sự tai nạn giao thông làm 8 người chết, 8 người bị thương trên quốc lộ 5.
Theo cáo trạng vào ngày 21 tháng 1 năm 2019, Lương Văn Tâm điều khiển xe ô tô tải loại 3,5 tấn, biển kiểm soát 29C 71953 lưu thông theo hướng Hà Nội Hải Phòng.
Đến địa phận thôn Cổ Phục Nam, xã Kim Lương, huyện Kim Thành, Tâm ngủ gật không làm chủ tay lái để xe ô tô lao vào làn đường dành cho xe mô tô, xe gắn máy, xe thô sơ.
Và đâm vào nhóm người đi viếng nghĩa trang liệt sĩ xã Kim Lương đang đi bộ, làm 8 người thiệt mạng, 8 người bị thương.
Theo giám định của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an, trong mẫu nước tiểu của Lương Văn Tâm có chất ma túy, kết luận trong quá trình điều khiển xe ô tô, trong cơ thể Lương Văn Tâm có chất ma túy.
Sau khi gây tai nạn, bị cáo Lương Văn Tâm cùng gia đình và công ty cổ phần Sơn Alo Việt Nam bồi thường toàn bộ chi phí mai táng, tổn thất tinh thần và các khoản chi phí khác cho gia đình của 8 nạn nhân tử vong.
Mỗi gia đình 175 triệu đồng, bồi thường toàn bộ chi phí điều trị và các khoản chi phí khác cho 8 người bị thương.

Điều tra ban đầu cho thấy từ đầu năm đến nay, Nguyễn Thị Anh Đào đã mở quán karaoke và giải khát Anh Đào ở thôn Lãnh Trường để kinh doanh và thường xuyên tổ chức cho nữ tiếp viên bán dâm nếu khách có nhu cầu.
Mỗi lần tổ chức mua bán dâm, Đào thu tiền của khách từ 250 đến 270 nghìn đồng một lượt. Việc làm này gây bức xúc cho người dân, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Hiện công an huyện Đồng Xuân đang tiến hành điều tra, xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật. Nghi án nam thanh niên đâm chết hai nữ sinh viên rồi nhảy lầu ở Hà Nội. Bước đầu, hai nạn nhân được xác định là Sùng Thị Mỹ Lan, quê ở tỉnh Điện Biên và Ngô Thị Xuân, quê ở Hải Dương, cả hai đều sinh năm 2000. Theo điều tra ban đầu, nghi can tên là Giàng A Dâu.
nghi án nam thanh niên đâm chết hai nữ sinh viên rồi nhảy lầu ở hà nội
Sau đó Sông đã dùng dao đâm nhiều nhát khiến chị Lan tử vong tại chỗ.
Sau đó đối tượng đi ra ngoài thì nhìn thấy chị Xuân sống chung phòng trọ với chị Lan, liền cầm dao đâm tiếp chị Xuân, khiến nữ sinh này tử vong tại chỗ.
Rông tiếp tục cầm dao tự đâm vào người tự sát nhưng không chết nên đã đuổi theo truy sát ba nữ sinh còn lại trong phòng.
Nhưng cả ba đã kịp bỏ chạy thoát thân, sau đó rông nhảy từ tầng 5 xuống đất.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra, Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục làm rõ vụ việc.
Khởi tố nguyên trưởng phòng an ninh chính trị nội bộ Công an tỉnh Hòa Bình.
Sau khi có quyết định phê chuẩn của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, ngày 13 tháng 9 năm 2019, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Ngày 14 tháng 9, tiến hành khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với Khương Ngọc Chất. Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Trước đó, trong vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại tỉnh Hòa Bình, ngày 13 tháng 9, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an cũng ra quyết định khởi tố 6 bị can là giáo viên, lãnh đạo các phòng ban thuộc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình.
Đồng thời, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án về tội đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Bị can Đỗ Mạnh Tuấn, Phó hiệu trưởng trường Phổ thông dân tộc nội trú Trung học cơ sở và Trung học phổ thông huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình, bị khởi tố bổ sung tội danh nhận hối lộ theo điều 354 Bộ luật hình sự năm 2015.
Bị can Hồ Trúc, giáo viên trường Trung học phổ thông Thanh Hà, bị khởi tố về tội danh đưa hối lộ theo điều 364 Bộ luật hình sự năm 2000.
Sơn La là tỉnh đầu tiên trong các tỉnh Hòa Bình, Lạng Sơn, Hà Giang đã để xảy ra gian lận kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018, đưa vụ việc ra xét xử.
Tuy nhiên, hàng loạt người trong tổng số 91 người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan, người làm chứng được triệu tập trong phiên xử vụ án gian lận thi cử Trung học phổ thông quốc gia 2018 tại Sơn La diễn ra vào sáng ngày hôm nay đã vắng mặt.
Hội đồng xét xử đã quyết định hoãn phiên tòa. Phiên tòa sẽ được mở lại vào ngày 15 tháng 10 tại Tòa án Nhân dân tỉnh.
Cụ thể, trong số 48 người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan thì có mặt 4 người, trong đó có đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La, 22 người có đơn xin xét xử vắng mặt, 22 người không có đơn.
Trong số 43 người làm chứng thì có 12 người có mặt, 15 người có đơn xin xét xử vắng mặt, 16 người không có đơn.
Đáng chú ý, trong số những người được triệu tập, có nhiều người là phụ huynh thí sinh được nâng điểm và lãnh đạo một số sở cơ quan thuộc tỉnh Sơn La.
sau khi hội ý hội đồng xét xử đã quyết định
Hội đồng xét xử đã quyết định hoãn phiên tòa.
Như thông tin đã đưa, 8 bị cáo được đưa ra xét xử sơ thẩm, trong đó có Trần Xuân Yến là Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Sơn La.
Theo cáo trạng, các bị can trên đã câu kết nhận thông tin của 44 thí sinh để tìm bài thi sửa theo hướng nâng từ 2 cho đến 6,55 điểm trên mỗi thí sinh.
Đáng chú ý là chính các lãnh đạo khác của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La cũng chuyển thông tin thí sinh cho các bị can để nâng điểm.
Bộ Công an khởi tố vụ án hình sự tại Cục Quản lý Dược.
Diễn biến mới nhất trong quá trình Bộ Công an tiếp tục điều tra các hành vi sai phạm liên quan đến vụ án Nguyễn Minh Hùng, Võ Mạnh Cường cùng đồng phạm buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh xảy ra tại công ty VN Phọc Ma ở thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố khác.

Sửa đổi bổ sung năm 2017. Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an tiến hành điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.